Thưa quý vị, ngoài thành phố Hồ Chí Minh thì hai tỉnh là Kiên Giang và Bạc Liêu cũng đã ra quyết định.
Sẽ thanh tra toàn diện việc mua sinh phẩm kit xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
Đây là biện pháp nhằm phát hiện, xử lý kịp thời các trường hợp tham nhũng, lãng phí tiêu cực.
Lợi ích nhóm trong công tác mua sắm, đấu thầu thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế.
Phương tiện phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Theo đó, tỉnh Kiên Giang trong 45 ngày sẽ tiến hành thanh tra những vấn đề liên quan.
Đến việc xã hội hóa, liên doanh, liên kết các dịch vụ y tế, mua sắm trang thiết bị y tế.
Vật tư tiêu hao và thuốc, sinh phẩm, kit xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Còn tại Bạc Liêu, cơ quan chức năng tỉnh này cũng tiến hành thanh tra trong 70 ngày.
Việc mua sắm vật tư y tế, hóa chất sinh phẩm, test covid mười chín trên địa bàn tỉnh trong năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt, địa phương sẽ tập trung thanh tra việc CDC Bạc Liêu mua kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty Việt Á, hai tỉnh Kiên Giang và Bạc Liêu đều đảm bảo quá trình thanh tra.
Diễn ra khách quan, công khai, dân chủ, không gây cản trở hoạt động bình thường.
Của các tổ chức cá nhân được thanh tra kiểm tra.